Thưa quý vị, việc Hà Nội áp dụng cách ly tại nhà với F1 đủ điều kiện đã được một tuần.
Nhưng nhiều người vẫn vô cùng bối rối trước quy định này.
Cụ thể, đủ điều kiện cách ly tại nhà nhưng nhiều F1 vẫn buộc phải đi tập trung.
Có người đang cách ly phải tự đi 4 km đến nơi lấy mẫu xét nghiệm.
Anh Nguyễn Hoàng Phương sống tại chung cư Royal City, phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân.
Trở thành F1 do đi cùng thang máy với người mắc COVID-19 hôm ngày 5 tháng 11.
Ngày 11 tháng 11, anh nhận được thông báo đi cách ly tập trung.
Điều này có nghĩa anh sẽ phải ở 14 ngày trong khu cách ly, dù đã tự cách ly ở nhà 7 ngày trước đó.
Quá mất thời gian và không cần thiết, anh nói.
Nhưng điều khiến anh Phương khó hiểu hơn là một số người cùng đi thang máy với F giống như anh.
Lại không phải đi cách ly.
Anh nhận định bản thân có nguy cơ nhiễm quá thấp bởi đã tiêm hai mũi vaccine.
Thời gian gặp F trong thang máy chưa đến 1 phút và tuân thủ 5K.
Nhưng đề nghị cách ly tại căn hộ của gia đình rộng 130 m hai, ba phòng ngủ.
Nhà vệ sinh riêng hoặc đến các điểm cách ly tự chọn có trả phí của Anh đều không được chấp nhận.
Tôi hiểu tầm quan trọng của việc phòng dịch, nhưng tôi rất e ngại tình trạng lây nhiễm chéo.
Ở khu cách ly tập trung, anh nói.
Nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine, thực hiện đủ 5K khi đi chung thang máy với f.
Và đủ khả năng tự cách ly tại căn hộ, không bắt buộc cách ly tập trung 14 ngày.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Nếu chiếu theo hướng dẫn của Bộ Y tế, trường hợp như của anh Phương chỉ phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Tại sao vẫn bắt tôi đi cách ly tập trung, anh thắc mắc.
Dưới góc nhìn chuyên gia, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội.
Cho rằng việc cho phép những địa bàn khác được cách ly F1 tại nhà, ngoài trừ bốn quận trung tâm.
Gây tâm lý khó hiểu và không bình đẳng trong chống dịch.
Ông đề nghị thành phố nên cho tất cả F1, F0 triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng được cách ly tại nhà.
Việc bắt buộc đi cách ly có thể khiến nhiều người dân tìm cách khai báo không trung thực, ông Hùng nói.
Hiểu rõ các biện pháp phòng dịch là cần thiết, nhưng anh Hoàng Phương mong sớm có sự rõ ràng, thống nhất khi bóc tách.
Phân loại F1. Anh cũng nêu bất bình về trường hợp một gia đình có F0 mà khóa chặt cả một tầng chung cư 13 hộ trong 2 tuần.
Nếu tiêm đủ vaccine và có nhiều cách khác nhau để ngăn ngừa dịch.
Tại sao cứ phải áp dụng biện pháp ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống kinh tế, tinh thần như hiện nay? Anh Phương nói.
Đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.